Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày hôm nay các tỉnh miền Bắc có mưa rào rải rác về đêm và sáng sớm.
Nên nhiệt độ tiếp tục tăng, nhưng nhiều vùng vẫn rét đậm. Các tỉnh Tây Nam Bộ có ảnh hưởng của bão số 1 nên có mưa rông, đến chiều mưa sẽ giảm dần.
Hồi 7 giờ ngày 4 tháng 1, vị trí tâm bão ở vào khoảng 7,8 độ Vĩ Bắc, 101,6 độ Kinh Đông, cách mũi Cà Mau khoảng 330 km về phía Tây Tây Nam.
Cách đảo Thổ Chu, Kiên Giang khoảng 270 km về phía tây nam. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 12.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Đến 7 giờ ngày 5 tháng 1, vị trí tâm bão ở vào khoảng 9,1 độ Vĩ Bắc, 98 độ Kinh Đông, trên vùng biển phía Tây của tỉnh Phuket, Thái Lan.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp mười một.
Bán kính gió mạnh cấp 6 giật cấp 8, khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.